Vài năm gần đây, người dân trồng mía ở nhiều tỉnh thành nước ta liên tục bị lỗ về giá cả, năng suất thì thấp.
Niên vụ mía năm 2017-2018 hiện đã cuối vụ nhưng nông dân trồng mía không biết bán cho ai và bán ở đâu.
Thậm chí phải đi năn nỉ thương lái mua dùm và chấp nhận lỗ.
Người trồng mía luôn bị động trước giá cả và hoàn toàn phụ thuộc đầu ra bởi sự độc quyền của công ty mía đường đóng trên địa bàn.
Tại Bến Tre, hiện tại giá mía thấp, công ty cổ phần mía đường Bến Tre lại ngừng hoạt động sớm, không thu mua mía.
Khiến cho nhiều hộ nông dân vùng mía nguyên liệu ở huyện Thạnh Phú phải lao đao.
Nhiều hộ đã phải cố bán với giá rẻ mạt và chấp nhận chịu lỗ.
Gia đình ông Nguyễn Văn Đi trồng hơn 1 hectare mía.
Những năm trước, mỗi vụ mía ông đi thu được ngót nghét 100 triệu đồng.
Nhưng 2 năm trở lại đây, thu nhập giảm dần còn 65 triệu đồng.
Rồi 45 triệu đồng một hectare và cho đến vụ mía năm nay chỉ còn 16 triệu đồng một hectare.
Nhưng thương lái cũng chẳng mua hết, phần còn lại phải đốt bỏ.
Vốn liếng, công sức thu nhập cả năm trông chờ cả vào vụ mía, nhưng ông không biết phải làm sao.
nó không đốt nó lỗ nó không đốt nó để cho mình gần tới ngày là nó bớt nữa

Nó mất nữa, nó mất nữa, thành ra mình bây giờ phải chịu giờ như vậy, mía này phải đứng phải chịu giờ chứ biết sao giờ. Có số người họ đốt bỏ luôn á.
Xã Bình Thạnh trồng khoảng 275 hectare mía, hiện vẫn còn trên 30 hectare chưa bán được.
Năm nay thời hạn thu mua của công ty mía đường rút ngắn.
Đến ngày 8 tháng 4 năm 2018, công ty đã ngừng thu mua.
Nhiều hộ không thu hoạch kịp vì thiếu nhân công.
Bởi vậy khi nhà máy ngừng thu mua.
Mía vẫn còn nhiều diện tích chưa thu hoạch xong.
Nhiều hộ chở mía đến bán cho nhà máy đường Phụng Hiệp, thành phố Cần Thơ.
Nhưng đơn vị này lại không nhận thu mua mía ngoài vùng nguyên liệu của họ.
Cái khó khăn nhất là cái giá.
Cái giá đầu ra của bà con hiện nay là rất thấp.
Mặc dù chuyển qua công ty mía đường Phụng Hiệp mua.
Nhưng mà bà con chỉ bán được qua thương lái.
Thì cái giá khoảng 1 triệu trở lại đối với một công đất.
Do vậy thì bà con rất khó khăn trong vấn đề mà có cái thu nhập.
Bán thì lỗ mà chặt thì tiếc.
Những hộ dân còn mía phải chấp nhận bán cho thương lái với giá rẻ mạt từ 10 đến 15 triệu đồng một hectare.
Trước khó khăn của người trồng mía trong tìm kiếm đầu ra với diện tích mía còn lại.
Huyện Thạnh Phú đã có công văn gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn can thiệp để giải quyết cho người dân.
Hiện nay thì phòng nông nghiệp cũng đã có một cái văn bản gửi về Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Kiến nghị với ban giám đốc sở có cái làm việc với công ty mía đường.
Để làm sao sớm giải quyết cái diện tích mía còn tồn lại của người dân trong.
Mà cụ thể là ở xã Bình Thạnh.
Người nông dân trồng mía Bến Tre một thời sống nhờ cây mía.
Nhưng vài năm gần đây giá mía liên tục rớt, đầu ra khó khăn.
Câu hỏi đặt ra hiện tại là.
Liệu rằng những năm tới còn bao nhiêu hộ gắn bó với cây mía?